Trong ngày hai tháng 7 thì nhiều vụ tai nạn đã xảy ra liên tiếp trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Nguyên nhân là mưa lớn đã gây hạn chế tầm nhìn và khiến cho nhiều người điều khiển phương tiện.
Không làm chủ được tốc độ khi mà lưu thông trên đường.
8 giờ 15 phút sáng nay, xe khách loại 30 chỗ biển kiểm soát 66B.
01035 chở 20 hành khách lưu thông theo hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Khi đến xã Phú Hội, huyện Đức Trọng bất ngờ va chạm với xe máy do ông Gia Dương.
sinh năm 1966, ngụ tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng điều khiển.
lưu thông theo chiều ngược lại khiến ông Gia Dương bị thương nặng và chuyển viện cấp cứu.
Và tử vong trong sáng cùng ngày.
Ba người trên xe khách bị thương.
Cũng trong sáng ngày 2 tháng 7, hai xe du lịch đã đâm nhau trên đèo Bren.
Một chiếc xe tải hạng nặng bị lật đoạn qua đèo Chuối.
Trên quốc lộ 27 qua huyện Lâm Hà, Đam Rông.
Trên quốc lộ 20, đoạn qua huyện Di Linh, một xe khách lao xuống rãnh thoát nước bên trái đường.
Và một xe tải lao vào nhà dân.
Sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã kịp thời đến hiện trường.
Để điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.